Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Ghi nhận thêm hai trường hợp mắc COVID-19 trở về sau khi bị kẹt lại ở Mexico.
Nâng tổng số ca mắc lên ba trăm.
Hai ca bệnh mới sau khi nhập cảnh được cách ly ngay nên không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Và tin vui là hôm nay không chỉ tròn 53 ngày, Việt Nam không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Mà có thêm 6 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương được công bố khỏi bệnh.